Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, để thực hiện đề án tái cơ cấu hiệu quả.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ tập trung nguồn lực, cơ chế chính sách tái cơ cấu vào các sản phẩm chủ lực quốc gia.
Trước mắt là 10 nhóm sản phẩm có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ thúc đẩy mạnh cho các loại sản phẩm ở cấp tỉnh.
Mỗi tỉnh lựa chọn một vài sản phẩm chủ lực của mình trên cơ sở lợi thế từng địa phương.
Để hình thành các vựa sản xuất có tính ngành hàng lớn.
Đây cũng là cơ sở để thúc đẩy và xây dựng ngành hàng lớn cho quốc gia.
Ở cấp độ thứ ba sẽ khuyến khích các địa phương xây dựng các sản phẩm đặc thù.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiến nghị chính phủ cần có cơ chế tháo gỡ khó khăn, nhất là chính sách về vốn.
Bộ Kế hoạch Đầu tư sửa đổi ngay Nghị định 210 cho phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội ở các vùng khác nhau.
Phù hợp với nguồn lực của từng địa phương để việc hỗ trợ cho doanh nghiệp có thể đi vào thực tiễn.
Bộ ngành liên quan sửa đổi ngay các quy định cho phép các hợp tác xã, doanh nghiệp tiếp cận tín dụng bằng cách thế chấp.
Tín chấp tài sản hình thành trên đất nông nghiệp theo công nghệ cao có giá trị lớn.